Xe không khóa cổ hay là để trong rừng, trong rẫy nhưng không có người trông coi.
Đây là yếu tố mà các đối tượng phạm tội đã lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bắt giữ một nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp xe máy của những người đi làm dãy.
Trong đó đã khởi tố hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 2, anh Bùi Ngọc Tùng trú tại thôn Suối Sâu, xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh.
Đi làm rẫy ở thôn Bến Khế, xã Khánh Bình và để chiếc xe máy của mình ở gần đó.
Sau khoảng 15 phút, anh Tùng phát hiện chiếc xe của mình đã bị mất.
Nghi ngờ bị kẻ gian lấy trộm, anh Tùng gọi điện cho người nhà.
Mang giấy tờ lên công an xã Khánh Đông trình báo.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai công tác xác minh.
Truy tìm phát hiện chiếc xe bị mất đang lưu thông trên đường khu vực xã Khánh Đông.
Làm việc với nhóm đối tượng điều khiển xe, các đối tượng đã khai nhận vừa lấy trộm tại một khu rẫy ở xã Khánh Bình. Sau khi mà nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
vừa lấy trộm tại một khu giấy ở xã khánh bình
Kinh nghiệm thực tiễn qua công tác đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận về thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với Trần Nhật Trường, 23 tuổi, Nguyễn Vũ Hoàng Anh, 19 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, qua đấu tranh bước đầu các đối tượng còn khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy khác ở các xã trong huyện Khánh Vĩnh.
Nạn nhân chủ yếu là những người đi làm nương rẫy, để xe máy.
Ở ngoài đường cách xa nơi làm việc và không có người trông coi.
Xe máy sau khi trộm cắp được, các đối tượng giao bán trên mạng.
Với giá khoảng 3,5 triệu đồng một chiếc.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này đó là đi vào cái khu vực đất rẫy của người dân.
Nhắm vào những địa bàn mà ở xe khu dân cư, không có người dân để sinh sống.
Khi phát hiện xe mô tô để ngoài đường không có người trông coi.
Các đối tượng trên đã tiến hành trộm cắp xe mô tô.
Khó để chủ tài sản là khó bị phát hiện.
Thứ hai là sau khi trộm cắp tài sản là cũng dễ tẩu thoát.
Qua điều tra, tới nay công an huyện Khánh Vĩnh đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Là tang vật của các vụ trộm để trả lại cho người bị mất.
Đặc thù ở huyện miền núi Khánh Vĩnh, khi người dân đi làm rẫy.
Đặc biệt là các khu dãy ở trên cao thường để xe ở ven đường.
Hoặc giấu xe vào các bụi cây.
Đây là điều kiện dễ dàng để bọn tội phạm trộm cắp có thể ra tay gây án.
Thời gian gần đây, Công an huyện Khánh Vĩnh đã cử nhiều tổ công tác.
Phối hợp với công an các xã đẩy mạnh tuần tra kết hợp với tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác, bảo vệ tài sản, phòng ngừa tội phạm.